Mặc dù chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát công điện bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà và ở nơi công cộng từ 0 giờ ngày 30 tháng 7 để bảo vệ mình và mọi người, nhưng thực tế không phải người dân nào cũng thực hiện nghiêm túc.
Cầu Tràng Tiền lúc 9 h 30 phút ngày 30 tháng 7 vẫn còn có những người không đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Trước đó, từ chiều tối ngày 29 tháng 7, chính quyền địa phương đã yêu cầu người dân thực hiện một phần chỉ thị 19 của Thủ tướng Chính phủ, trong đó tạm dừng hoạt động của các loại hình dịch vụ karaoke, massage, rạp chiếu phim, quán bar, vũ trường, các hoạt động tập trung đông người, buộc mang khẩu trang, sử dụng các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
cầu trang tiền lúc chín h ba mươi phút ngày ba mươi tháng bảy vẫn còn có những người không đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà
trước đó từ chiều tối ngày hai mươi chín tháng bảy chính quyền địa phương đã yêu cầu người dân thực hiện một phần chỉ thị mười chín của thủ tướng chính phủ trong đó tạm dừng hoạt động các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín